Chiều 2 tháng 3, Công an thành phố Cần Thơ cho biết, đơn vị đã nhanh chóng tìm ra đối tượng chỉnh sửa công văn của Ủy ban Nhân dân thành phố Cần Thơ về việc tiếp tục cho học sinh sinh viên nghỉ học để phòng chống dịch COVID-19.
Đối tượng là Lê Thanh Hờ, sinh năm 1992, ngụ ở phường 5 thành phố Vĩnh Long, tỉnh Vĩnh Long, hiện đang học chuyên tu tại một trường đại học trên địa bàn thành phố Cần Thơ.
Qua làm việc, đối tượng Hờ thừa nhận trực tiếp chỉnh sửa nội dung công văn đăng Zalo, mục đích là để chọc ghẹo các bạn, không có mục đích nào khác.
Vụ việc đang được Công an thành phố Cần Thơ phối hợp với Sở Thông tin và Truyền thông xử lý đối tượng Lê Thanh Hờ theo quy định của pháp luật.